Tại tỉnh Bình Định, các công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phát ở khu công nghiệp Phú Tài.
Thành phố Quy Nhơn phát hiện cháy lớn tại khu vực nhà kho chứa hàng thành phẩm nên hô hoán để chữa cháy.
Đây là khu nhà kho rộng 3.500 m hai, có nhiều máy móc thiết bị, dầu mồi và nhiều sản phẩm làm bằng gỗ nên đám cháy bùng phát rất nhanh.
Khoảng 10 phút sau, nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã huy động 8 xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để phối hợp với lực lượng tại chỗ dập lửa.
Đến khoảng 10 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế, không còn lây lan ra bên ngoài.
Đến đầu giờ chiều 18 tháng 3, đám cháy cơ bản được dập tắt, tuy nhiên nhiều máy móc, thiết bị và sản phẩm đã bị thiêu rụi.
Hiện chưa có báo cáo cụ thể về thiệt hại tài sản, nhưng rất may không có thiệt hại về người.